Vào hồi 8 giờ 15 phút ngày 14 tháng 10, tàu cá mang số hiệu SG 96629 TS có một thuyền viên bị nạn yêu cầu được cứu nạn khẩn cấp.
Sau khi nhận được thông tin, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu Cảnh sát biển 80.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực phía biển Nam Đông Nam tư chính DK1 khẩn trương đến vị trí tàu bị nạn để cứu nạn.
Đến 9 giờ 15 ngày 14 tháng 10 năm 2016, tàu cảnh sát biển 8005 đã tiếp cận và cử tổ quân y sang tàu cá SG 96629 TS.
Sơ cấp cứu cho ngư dân bị nạn.
Được biết, ngư dân bị nạn là anh Dương Ngọc Sơn, sinh năm 1975, quê ở thị trấn Cần Giờ, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi tàu đang đánh bắt cách khu vực tư chính DK 1, 100 hải lý về phía nam đông nam.
Anh Sơn bất ngờ bị trục cáp kéo lưới trên tàu nghiến làm gãy 1/3 chân phải.
Gây mất nhiều máu.
Tổ quân y trên tàu cảnh sát biển 8005 đã tiến hành sơ cứu, băng bó, cố định vết thương và khẩn trương đưa nạn nhân về đất liền.
Dự kiến đến 23 giờ đêm ngày 14 tháng 10 năm 2016 sẽ về tới Vũng Tàu.
Tình trạng của bệnh nhân hiện tại tỉnh táo.